Sản xuất vaccine lớn nhất thế giới, Viện Huyết Thanh của Ấn Độ, đã tạm dừng sản xuất phiên bản trong nước vaccine COVID-19 của AstraZeneca do nhu cầu giảm, giám đốc điều hành của công ty cho biết ngày 22 tháng 4.
Viện huyết thanh của Ấn Độ đã sản xuất hơn 1 tỷ liều Covishield, phiên bản của vaccine AstraZeneca và là nhà cung cấp chính cho chương trình tiêm chủng toàn cầu cho các nước nghèo hơn COVAX.
Hiện nay đã có một lượng lớn vaccine COVID-19 trên toàn cầu, AFP lưu ý.
Đây là một sự tương phản đáng chú ý so với một năm trước, khi Ấn Độ, nơi được mệnh danh là nhà thuốc của thế giới, hạn chế xuất khẩu trong bối cảnh COVID-19 ở Ấn Độ đã đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe ở quốc gia 1,4 tỷ dân này đến điểm giới hạn.
Xuất khẩu vaccine COVID-19 ở Ấn Độ được nối lại vào tháng 11 năm 2021.
Giám đốc Viện Huyết thanh Ấn Độ Adar Poonawalla cho hay.
Chúng tôi có 200 triệu liều dự trữ, chúng tôi đã ngừng sản xuất vào tháng 12. Tôi thậm chí đã đề nghị quyên góp miễn phí cho bất kỳ ai muốn lấy vaccine.
Ông Adar Poonawalla chia sẻ tại một diễn đàn kinh tế do Times Network tổ chức rằng.
Tôi không biết phải làm gì với sản phẩm, vì vậy tôi phải báo ngừng sản xuất, nếu không tất cả sẽ hết hạn.
Cơ quan quản lý thuốc của Ấn Độ cho phép Covishield được sử dụng trong tối đa 9 tháng sau ngày sản xuất.
Việc ngừng sản xuất chỉ áp dụng cho Covishield, một phát ngôn viên của Viện Huyết Thanh Ấn Độ xác nhận.
Ngoài Covishield, công ty cũng sản xuất vaccine Covovax theo giấy phép của tập đoàn dược Novavax của Mỹ.
Kể từ năm ngoái, sản lượng vaccine COVID-19 toàn cầu đã vượt quá nhu cầu với lượng dư thừa tiếp tục tăng lên.
Liên đoàn các nhà xuất khẩu và Hiệp hội Dược phẩm Quốc tế thông tin với AP hồi tháng 4.
Tuy nhiên, hàng tỷ người trên thế giới vẫn chưa được tiêm chủng, hầu hết trong số họ ở các quốc gia đang phát triển.
Tới nay, Ấn Độ, quốc gia có số người bị nhiễm COVID-19 nhiều thứ ba trên thế giới.
đã tiêm hơn 1,87 tỷ liều vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên.
Các ca COVID-19 mới hàng ngày ở Ấn Độ đã giảm xuống khoảng 1.000 vào đầu tháng 4.
Nhưng tăng lên trong những ngày gần đây, khiến thủ đô New Delhi khôi phục lại lệnh đeo khẩu trang bắt buộc.
Và thưa quý vị, còn với đất nước kiên trì với Zero Covid suốt thời gian gần đây.
Đại dịch dường như vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt tại quốc gia này.
Trung tâm tài chính Trung Quốc ở Thượng Hải.
đã báo cáo 39 trường hợp tử vong mới trong số bệnh nhân COVID-19 của họ vào ngày 23 tháng
4, tăng so với mười hai ngày trước đó.
Chính quyền địa phương cho biết, thành phố cũng ghi nhận 19.657 trường hợp nhiễm virus corona.
Không triệu chứng mới tại địa phương, giảm so với 20.634 trường hợp một ngày trước đó.
Số ca nhiễm trùng có triệu chứng được xác nhận 1.401 ca, cũng giảm so với 2.736 ca của ngày hôm trước.
Thượng Hải hiện đang chống chọi với đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay của Trung Quốc.
Trong khi đó, Bắc Kinh cũng đang ở trạng thái báo động khi khu vực này đã không thể kiểm soát được nguồn lây.
Bà Pang Xinhuo, Phó Giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Bắc Kinh cho biết.
Các ca lây nhiễm cộng đồng bắt đầu ở thành phố khoảng một tuần trước và liên quan đến các trường học, nhóm du lịch.
Bà Pang Seung-ho nói, đã có những vụ lây truyền trong một tuần qua và những người bị nhiễm đến từ các hoàn cảnh khác nhau.
Và có nhiều hoạt động khác nhau.
Trong số 15 ca mắc covid mười chín có triệu chứng ghi nhận vào ngày 23 tháng.
Có mười hai ca ở quận Triều Dương, phía đông thành phố, 2 ca ở quận Phòng Sơn, phía tây nam và 1 ca ở quận Thuận Nghĩa, phía đông bắc.
Chính quyền Bắc Kinh sẽ tiến hành xét nghiệm hàng loạt đối với người lớn tuổi đã từng tham gia các đoàn du lịch.
Công nhân xây dựng các trường học tại các cụm dịch.
Theo tờ Beijing Daily, nhà lãnh đạo Bắc Kinh đã phải họp cả sáng và tối ngày 22 tháng 4 để bàn cách chống dịch.
Báo Beijing Daily đưa tin, cuộc họp chỉ ra rằng nguy cơ lây lan tiềm ẩn là rất cao, tình hình rất khẩn cấp.
Tiếp tục bản tin.
Là tin vui dành cho tín đồ của đảo quốc sư tử thưa quý vị.
Mới đây, Singapore đã hoàn toàn bỏ quy định bắt buộc xét nghiệm COVID-19 với du khách nước ngoài.
Theo đó, từ ngày 26 tháng 4, du khách đã được tiêm phòng đầy đủ không cần xét nghiệm COVID-19 để vào Singapore.
Bộ Y tế Singapore nhấn mạnh quy định mới chỉ cần du khách khỏe mạnh và đã được tiêm đầy đủ thì có thể thoải mái đến du lịch.
Quy định phải tiêm phòng đầy đủ không áp dụng cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Trước đó, Singapore bắt buộc các du khách đến nước này bằng đường hàng không và đường biển phải có xét nghiệm âm tính COVID-19.
Giấy xét nghiệm này có hiệu lực trong vòng 2 ngày trước khi đến Singapore.
Ngoài ra, khi nhập cảnh Singapore, du khách còn phải thực hiện tiếp xét nghiệm một lần nữa.
Với việc gỡ bỏ nhiều rào cản, Singapore hướng đến việc tự do đi lại nhằm thu hút khách du lịch quốc tế quay trở lại đất nước này.
Thưa quý vị, giữa bối cảnh nhiều nơi tại Trung Quốc ghi nhận số ca mắc và tử vong tăng cao.
Trong khi suốt 2 năm vừa qua, đại dịch COVID-19 phủ bóng ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Đâu đâu cũng thấy khẩu trang, đồ bảo hộ y tế, không khí tang thương của người chết vì dịch bệnh.
Thì Tuvalu là một trong những quốc gia ít ỏi chưa từng bị COVID-19 ghé thăm.
Tuvalu, hòn đảo xa xôi ngoài Thái Bình Dương, là một trong số rất ít nước chưa từng có ca mắc COVID-19 mới nào.
Tại đây, những thiết bị bảo hộ cá nhân được sử dụng chủ yếu bởi các nhân viên sân bay như Petayanom, người phụ trách bốc dỡ hàng hóa.
Anh Noam cho biết rằng nếu COVID-19 tràn đến đất nước nhỏ bé của anh, nơi cách Australia khoảng 4.000 km với dân số 12.000 người.
Nó sẽ đến từ một trong số máy bay chở đồ y tế và thực phẩm hoặc từ những người Tuvalu sống ở nước ngoài hồi hương.
Anh chia sẻ.
Tôi yêu công việc của mình, nhưng do sự xuất hiện của đại dịch, tôi thấy không an toàn và lo lắng cho gia đình ở nhà.
Tôi rất cẩn thận khi xếp dỡ hàng hóa và luôn đảm bảo rằng tôi làm theo đúng quy trình khi cởi bỏ PPE.
Sau khi máy bay cất cánh, tất cả chúng tôi lập tức xét nghiệm COVID-19.
Và khi nhận được kết quả âm tính, tôi cảm thấy rất nhẹ nhõm và nhanh chóng trở về nhà, tận hưởng thời gian còn lại trong ngày.
Khi không có máy bay đến và đi, đường băng của Tuvalu được đặt tại thủ đô Funafuti được sử dụng làm sân bóng đá hoặc phơi đồ.
Đôi khi cư dân ngủ tại đây khi thời tiết đặc biệt nóng.
Tuy nhiên, kể từ khi đại dịch bắt đầu, một phần của đường băng bị cấm vào.
Nhà chứa máy bay nằm cách sân bay khoảng 300 mét, trở thành trung tâm cách ly và được canh gác bởi cảnh sát.
Nước này tin rằng luôn có khả năng virus đến từ máy bay và tàu chở hàng.
Nhưng chỉ khi các nhân viên tuyến đầu không nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Quốc đảo đóng cửa biên giới từ đầu năm 2022 và hiện vẫn chưa mở lại.
Điều này giúp họ có thêm thời gian chuẩn bị.
Với khoảng 90% dân số trưởng thành đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 và 85% trẻ 12 đến 17 tuổi được tiêm liều đầu tiên.
Trường học và các dịch vụ khác hoạt động bình thường.
Về cơ bản, cuộc sống của người dân không bị xáo trộn.
Hai trong số các hòn đảo nằm bên ngoài.
Tuvalu không cho phép những cư dân đảo khác chưa tiêm đủ hai mũi vaccine nhập cảnh.
Hầu hết người dân Tuvalu hài lòng với phản ứng của chính phủ đối với việc đóng cửa biên giới.
Nhưng điều đó cũng đi kèm với một cái giá.
Bác sĩ Tapugao Falefo, Chủ tịch lực lượng đặc nhiệm phòng chống COVID-19 cho biết.
Tuvalu vẫn duy trì đóng cửa biên giới cho đến khi có thông báo mới, ngoại trừ một số chuyến bay hồi hương.
Trên chuyến bay cuối cùng từ Cộng hòa Fiji đến Tuvalu vào tháng 3 năm 2020.
Delante Petro, khi đó là học sinh lớp 11 ở Fiji, đã quyết định trở về quê nhà.
Và bắt đầu theo học tại ngôi trường trung học duy nhất ở thủ đô Funafuti.
Nam sinh chia sẻ thêm, nhìn lại cháu cảm thấy rất đúng đắn khi trở về nhà.
Ở Cộng hòa Fiji, trường học của cháu đã đóng cửa suốt gần một năm.
Cháu hiện đang học tập và thực hiện các nghiên cứu sơ bộ của mình tại cơ sở Tuvalu.
Của Đại học Nam Thái Bình Dương mà không phải lo lắng gì cả.
Cháu được truy cập vào các khóa học một cách trực tuyến.
Và có thể gặp các gia sư địa phương để hỗ trợ bất cứ lúc nào.
Ngoài giờ học, Pedro thường chơi bóng bầu dục trên đường băng, câu cá và cưỡi ngựa quanh đảo vào ban đêm.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 tiếp tục cho thấy những diễn biến không ngờ của nó.
Trong khi loại virus này đang khiến nhiều người chật vật để sống.
Thì tại những khu vực khác dịch bệnh này lại không hề tồn tại.
Ngoài ra, COVID-19 cũng có những điểm mù hiếm hoi vẫn bình an vô sự trong suốt hơn 2 năm qua.
Và những thông tin này kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị đừng quên ấn like, subscribe để ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.